Liên quan đến vụ cháy khiến 6 người tử vong, một người bị thương nặng tại thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai mà truyền hình Nhân dân đã thông tin.
Hôm nay, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai cho biết nạn nhân thứ bảy trong vụ cháy này đã tử vong sau gần 2 ngày điều trị.
Theo đó, mặc dù bệnh viện đã huy động đội ngũ y bác sĩ và máy móc hiện đại để cấp cứu, nhưng do bị thương quá nặng trong vụ cháy.
Anh Nguyễn Văn Dũng, 24 tuổi, đã tử vong vào sáng ngày 23 tháng 12.
Trước đó tối ngày 21 tháng 12, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai tiếp nhận bệnh nhân từ Bệnh viện Đa khoa Long Khánh trong tình trạng ngột thở, hôn mê, thở máy.
Như truyền hình nhân dân đã thông tin, vào lúc 14 h 10 phút ngày 21 tháng 12, khi nhóm thợ tiến hành hàn xì tại cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống Ruby.
Tại địa chỉ số 94 khu phố 4, phường Xuân Hòa, thị xã Long Khánh thì bất ngờ lửa bốc lên dữ dội khiến 6 người tử vong, còn anh Dũng bị thương rất nặng.